Kính thưa quý vị, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã thông tin và khuyến cáo về tình hình tội phạm xâm phạm sở hữu.
Dịp gần Tết Nguyên đán và cảnh báo người dân không giao dịch với số điện thoại lạ.
Kể cả việc cung cấp thông tin số tài khoản cho người lạ.
Trung tá Nguyễn Thành Hưng, trưởng phòng cảnh sát hình sự công an tp Hcm cho biết năm qua.
Tội phạm xâm phạm sở hữu còn diễn biến phức tạp.
Vì vậy, trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, lực lượng cảnh sát 363 tăng cường tuần tra.
Phối hợp với các tổ tuần tra quận huyện để tấn công các loại tội phạm, đặc biệt tội phạm xâm phạm sở hữu.
Các đơn vị địa phương thực hiện tuần tra 24/7, không có giờ nghỉ.
Mục tiêu của Công an tp Hcm là đánh mạnh đánh trúng vào nơi tiêu thụ tài sản để cắt đầu giảm cung.
Hạn chế tối đa loại tội phạm này, mang lại bình yên cho người dân đón Tết.
Trung tá Nguyễn Thành Hưng khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, đặc biệt trong dịp Tết.
Cơ quan điều tra tuyệt đối không làm việc qua điện thoại.
Người dân không giao dịch với số điện thoại lạ, kể cả việc cung cấp thông tin số tài khoản cho người lạ.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Trà Vinh vừa tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Thân Văn Mãi, 21 tuổi, ngụ ấp Dừa Đỏ Ba, xã Nhị Long.
Trần Quốc Bảo, 19 tuổi, ngụ ấp 9B, xã An Trường A, cùng huyện Càng Long.
Và Lê Hoàng Phương, 17 tuổi, ngụ ấp Vĩnh Hội, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh.
Số tiền xử phạt mỗi trường hợp là 13,7 triệu đồng với các lỗi điều khiển xe không có gương chiếu hậu.
Bên trái người điều khiển, không gắn biển số, không có bộ phận giảm thanh.
Đưa phương tiện không có giấy đăng ký và biển số tham gia giao thông.
Người từ đủ 16 đến dưới 18 tuổi điều khiển xe mô tô có dung tích xi lanh từ 50 cm khối trở lên.
Và đua xe mô tô trái phép.
Trước đó, vào ngày 13 tháng 12 năm 2023, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh nhận tin báo.
Của người dân, có nhóm thanh thiếu niên tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép trên quốc lộ 60.
Đoạn thuộc ấp Phú Phong, xã Bình Phú, huyện Càng Long.
Khi cảnh sát giao thông đến hiện trường thì các đối tượng đã giải tán.
Quyết tâm bài trừ nạn đua xe gây mất trật tự an toàn giao thông, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đã xác minh, làm rõ 6 đối tượng có hành vi đua xe và 9 đối tượng cổ vũ đua xe trái phép nên tiến hành mời làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Công an tiến hành tạm giữ 13 xe mô tô và hai giấy phép lái xe.
Đây là ba trong số 15 đối tượng có hành vi đua xe và cổ vũ đua xe trái phép đến cơ quan công an.
Nhận quyết định và chấp hành việc xử phạt.
Số còn lại, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh tiếp tục triệu tập để tống đạt các quyết định xử phạt theo quy định.
Công an huyện Tánh Linh, tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ hai đối tượng Phan Văn Quang, sinh năm 1996 và Tô Hiến Thành, sinh năm 1990.
Cùng ngụ huyện Tánh Linh về hành vi tàn trữ các chi tiết, cụm chi tiết để sản xuất chế tạo vũ khí.
Có tính năng tác dụng tương tự.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Tánh Linh xác định Quang và Thành thường xuyên lên mạng xã hội.
Đặt mua các chi tiết cùng chi tiết của các loại súng để sản xuất chế tạo vũ khí có tính năng tác dụng tương tự.
Như súng săn, súng nén khí PCP.
Sau một thời gian theo dõi, trinh sát ập vào nhà của hai đối tượng, thu giữ nhiều ống kim loại, nòng súng.
Ống giảm thanh, ống nhòm, hơn 600 viên đạn chì, truy thu một khẩu súng PCP cùng nhiều dụng cụ để chế tạo súng.
Qua đấu tranh, Quang và Thành khai nhận chế tạo lắp ráp súng để phục vụ săn bắn chim và thú rừng.
Để giảm thiểu các vụ tai nạn mà nguyên nhân do nồng độ cồn, Cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung kiểm tra.
Xử lý các tuyến đường thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông, tuyến đường tập trung nhiều nhà hàng quán ăn có phục vụ rượu bia.
Trong năm 2023, thành phố Hồ Chí Minh xảy ra hơn 1.000 vụ tai nạn, làm chết 661 người.
Trong số này, 314 vụ liên quan nồng độ cồn, làm 111 người chết.
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông cho biết đã dự báo trước việc người dân sử dụng rượu bia gia tăng trong thời gian cuối năm.
Nên đã triển khai kế hoạch phối hợp với công an 22 quận huyện, thành phố Thủ Đức kiểm tra nồng độ cồn với mục đích phòng ngừa, kéo giảm tai nạn giao thông.
Cụ thể, sẽ tăng cường tuần tra kiểm tra.
Tại các tuyến đường thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông, các tuyến đường tập trung nhiều nhà hàng, quán ăn có phục vụ rượu bia.
Trong năm, Công an thành phố cũng đã quyết liệt triển khai các kế hoạch cao điểm về kiểm tra, xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Xử lý xe ô tô chở quá khổ, quá tải, cơi nới thành thùng, cơ sở nghi vấn đổ xe.
Qua đó, công an xử lý 128.149 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Trường hợp quá tải trọng cho phép, cơi nới thành thùng xe.
Trường hợp vi phạm về giao thông đường thủy.
Thực hiện cao điểm tấn công tội phạm đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Giáp Thìn năm 2024.
Công an các địa phương cơ sở đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động nhân dân cùng tham gia công tác phòng ngừa tội phạm.
Mang lại hiệu quả cao.
Phóng sự sau đây do phóng viên Công an truyền hình Công an Nhân dân thực hiện tại xã Hữu Thạnh, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Công an xã Hữu Thạnh, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An vừa bắt giữ hai vụ mua bán pháo lậu thông qua tin báo tố giác tội phạm của người dân.
Nhờ làm tốt công tác vận động người dân tham gia phòng chống tội phạm của công an các xã, thị trấn trên địa bàn.
Kể từ khi mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh, trật tự dịp Tết Dương lịch.
Cũng như Tết cổ truyền đến nay, Công an huyện Đức Hòa đã nhận được hàng trăm nguồn tin tố giác tội phạm có giá trị của bà con.
Giúp công an bắt giữ hàng chục vụ tàn trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và các tụ điểm cờ bạc khác.
Về công tác phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc thì được nhân dân ủng hộ và đã thông tin nhiều tin có giá trị.
Cụ thể là các quán đèn mờ trên các tuyến giao thông thì chúng tôi đã tập trung lực lượng kiểm tra.
Và buộc các quán này phải thực hiện đúng quy định pháp luật và đẩy đuổi một số quán.
Hiện nay là trên địa bàn Đức Hòa thì đã không còn là những quán đèn mờ.
Đây là một trong những cuộc họp dân thường kỳ ở ấp 2, xã Hữu Thạnh, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Công an xã đã triển khai nội dung về phòng ngừa, phát hiện, tố giác tội phạm hình sự, tệ nạn xã hội.
Phòng chống tệ nạn ma túy tại cộng đồng dân cư, địa bàn giáp tranh, tuyên truyền công tác vận động nhân dân tham gia thu hồi.
Giao nộp vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đề nghị người dân chấp hành nghiêm chỉnh những quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Trước Tết và trong Tết và sau Tết thì những bà con của hội người cao tuổi chúng tôi cũng có vận động con cháu nhà mình là.
Phải giữ gìn trật tự rồi không tham gia đánh bạc, đá gà, cờ bạc, tệ nạn ma túy xã hội.
Đó, tất cả mọi thứ phải.
Giữ gìn cho trong sạch và sống xứng đáng một công dân của một đất nước văn minh hiện nay.
Không chỉ tuyên truyền trong các cuộc họp, công an xã Hữu Thạnh thường xuyên cử cán bộ đến các hộ kinh doanh có điều kiện.
Vừa thực hiện công tác kiểm tra hành chính, vừa vận động chủ các hộ kinh doanh tuân thủ đúng quy định của pháp luật.
Các khu dân cư tập trung đông công nhân, người lao động cũng là địa điểm mà cảnh sát khu vực thường xuyên.
Vừa tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, vừa gặp gỡ người dân để thông.
Tin về những thủ đoạn, phương thức mới của các loại tội phạm.
Trong những thời gian vừa qua thì trên địa bàn ấp 2 của chúng tôi là ấp điểm.
Coi như là đã khống chế được cái tội phạm và tệ nạn xã hội.
Coi như là cũng nhờ một phần là công an là thường xuyên quan tâm, hỗ trợ, tuyên truyền vận động.
Người dân của chúng tôi là cũng hiểu được đó là trách nhiệm chung của người dân để mà mạnh dạn lên tố giác tội phạm.
Có những cái tin tức, cái tệ nạn tụi tôi là kịp thời phản ánh để về công an xã.
Thì lực lượng công an xã là khi có người dân tố giác rồi.
Thì công an xã là cũng đã kịp thời xuống hiện trường để mà trấn áp tội phạm.
Nhờ sự như vậy thì trong thời gian vừa qua địa bàn ấp 2 của tôi là coi như đã ổn định về an ninh trật tự.
Riêng công tác phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa bàn xã.
Thì năm nay đạt vững mạnh, rồi có hai địa bàn ấp đã đạt hoàn thành loại xuất sắc.
Và có được Ủy ban huyện tặng giấy khen trong phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Thì công tác tuyên truyền ở địa bàn xã.
Thì công an xã đã phối hợp với ủy ban xã, các ngành, mặt trận tổ quốc, đoàn thể.
Thì tăng cường công tác tuyên truyền vận động người dân tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Thì qua cái công tác vận động tuyên truyền thì công an xã đã nhận được nhiều nguồn tin tố giác tội phạm.
Và cũng đấu tranh hiệu quả các loại tội phạm, tụ điểm tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc luôn là một trong những công tác quan trọng.
Góp phần giữ vững tình hình an ninh, trật tự mà công an các xã, phường, thị trấn luôn chú trọng.
Trong công tác giữ gìn an ninh trật tự hàng ngày trên địa bàn xóm ấp.
Với sự tận tâm của lực lượng công an, sự đồng lòng ủng hộ của người dân trong phòng chống tội phạm.
Một mùa xuân bình yên sắp đến sẽ mang lại hạnh phúc, vui tươi cho mọi người, mọi nhà.
Quay trở lại với các tin tức an ninh trật tự trong nước.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang vừa khởi tố bị can bắt tạm giam.
Ông Nguyễn Quốc Sử, giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Kiên Giang.
Trước đó vào ngày 8 tháng 11 năm 2023, Công an tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Đặng Phi Long, Đặng Văn Công về hành vi giả mạo trong công tác.
Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Lộc.
Đặng Phi Long là đăng kiểm viên của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Kiên Giang 6801S.
Nguyễn Văn Công là kỹ sư cơ khí, Nguyễn Văn Lộc làm nghề kinh doanh sửa chữa xe.
Từ tháng 12 năm 2021 đến ngày bị bắt, Long cùng với nhóm thi công cải tạo của Công và Lộc.
Đã làm khống 49 hồ sơ nghiệm thu xe cơ giới sau khi cải tạo.
Riêng Long đã nhận của 6 chủ phương tiện với số tiền trên 86 triệu đồng để bán hồ sơ thiết kế.
Bỏ qua những lỗi trong quá trình đăng kiểm để kết luận các phương tiện trên đều đạt khi đăng kiểm.
Lợi dụng danh nghĩa là Chủ tịch Hội đồng Quản trị và Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần New Land Group.
Đối tượng Phạm Quang Thiêm và Đặng Xuân Kiên có hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 33 tỷ đồng.
Dưới hình thức là huy động vốn để đầu tư bất động sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam để điều tra đối với hai đối tượng trên.
Quá trình điều tra xác định từ năm 2019 đến năm.
2022, Phạm Quang Thiêm đã huy động vốn của nhiều người bằng hình thức ký kết hợp đồng đầu tư bất động sản.
Cùng với lời hứa trả lợi nhuận cao từ 10 cho đến 120% trong thời hạn từ 5 cho đến 30 tháng.
Tuy nhiên sau đó đối tượng không thực hiện thanh lý hợp đồng theo thỏa thuận.
Vào tháng 3 năm 2022, sau khi công ty làm ăn thua lỗ, Thiêm tiếp tục thành lập công ty cổ phần New Land Group.
Với mục đích tạo vỏ bọc mới để kêu gọi đầu tư và thuê Đặng Xuân Kiên làm người đại diện pháp luật, giữ chức vụ tổng giám đốc.
Giai đoạn này, hai đối tượng liên tục đưa ra các thông tin không đúng sự thật về việc đang đầu tư dự án nông trại nghỉ dưỡng.
Tại địa bàn các huyện Việt Yên, Lục Ngạn, Bắc Giang và huyện Hữu Lũng, Lạng Sơn.
Đến nay, Công an tỉnh Bắc Giang xác định từ 15 tháng 1 năm 2022 đến 17 tháng 1 năm 2022.
Phạm Quang Thiêm và Đặng Xuân Kiên đã ký kết tổng số 88 hợp đồng hợp tác đầu tư bất động sản.
Kêu gọi góp vốn của 73 nhà đầu tư với tổng số tiền trên 33 tỷ đồng.
Càng đến thời điểm cuối năm thì nhu cầu về tài chính càng tăng cao.
Lợi dụng điều này, hoạt động của tội phạm tín dụng đen cũng càng trở nên phức tạp với những thủ đoạn rất tinh vi.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường điều tra, phát hiện và bắt giữ các đối tượng cho vay lãi nặng.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi vừa triệt xóa nhóm cho vay lãi nặng và cưỡng đoạt tài sản.
Do vợ chồng Phạm Đình Trí và Nguyễn Thị Thu Thảo cùng đối tượng Huỳnh Tấn Pháp ở xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh cầm đầu.
Theo điều tra, vợ chồng Phạm Đình Trí và Nguyễn Thị Thu Thảo tổ chức cho vay lãi nặng hơn 2 năm qua.
Lãi suất giao động từ 121,67% một năm đến 365% một năm.
Khi nạn nhân chưa kịp trả nợ, những đối tượng này dùng mọi thủ đoạn đe dọa, ném chất bẩn.
Gọi điện quấy dối bạn bè, người thân của người vay tiền để gây áp lực.
Buộc người vay phải tìm mọi cách xoay tiền trả nợ.
Bị thiếu là mình cứ không có nghĩ tới cái hậu quả để mà mình trả lẻ đó.
Mình vay thêm 30 triệu, vay 40 triệu thì mình trả là cứ 10 ngày là 1,6 triệu, 10 ngày là 1,6 triệu.
Và trả với cái thời điểm này là hơn 2 năm.
Là 2 năm 2 năm.
Khoảng là 1,6 triệu là một tháng 4 triệu 8, mức vay là 40 triệu.
Gần Tết, các đối tượng tội phạm liên quan đến tín dụng đen lại gia tăng hoạt động.
Lợi dụng nhu cầu của người dân cần tiền, nguồn vốn để chi tiêu thanh toán các khoản nợ.
Hoặc sử dụng cho những việc làm khác nên thông qua mạng xã hội đã có không ít người dân ở Quảng Ngãi.
Bị các đối tượng rụ rỗ vay tiền để rồi sau đó lãi mẹ đẻ lãi con.
Không thể nào trả hết số nợ gốc do lãi suất các đối tượng cho vay cao gấp nhiều lần.
So với mức lãi của ngân hàng.
Đối với tội phạm tín dụng đen thì chúng tôi đã, lực lượng cảnh sát hình sự đã có kế hoạch của giám đốc công an tỉnh.
Trong đợt tấn công trấn áp tội phạm này thì chúng tôi sẽ đẩy mạnh cái việc tấn công vào cái loại tội phạm tín dụng đen.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm tín dụng đen thời điểm cuối năm.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan công an.
Mỗi người dân cần nêu cao tinh thần tố giác tội phạm để lực lượng chức năng đấu tranh.
Ngăn chặn kịp thời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Bình vừa bắt giữ đối với 29 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Vào tối ngày 6 tháng 1 năm 2024, do trước đó có mâu thuẫn với một nhóm thanh niên của huyện Quỳnh Phụ.
Hai nhóm thanh niên đã hẹn lên thành phố Thái Bình để giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm thanh niên của thành phố Thái Bình đã hẹn nhau tụ tập đi trên.

Đã tháo biển số mang theo nhiều hung khí tìm đánh nhóm thanh niên của huyện Quỳnh Phụ trên các tuyến phố nhưng không gặp.
Sau đó nhóm thanh niên thành phố Thái Bình đã gặp và đánh nhóm thanh niên khác khiến một người bị thương.
Sau khi nhận được thông tin, Công an thành phố Thái Bình đã tập trung lực lượng, triển khai đồng loạt các biện pháp.
Và sau 20 giờ, công an thành phố Thái Bình đã triệu tập 29 đối tượng, thu giữ nhiều hung khí và phương tiện.
Để đấu tranh làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Thời gian gần đây tại Việt Nam do bị đấu tranh mạnh nên hoạt động bất hợp pháp của Hội Thánh Đức Chúa Trời.
Hay còn gọi là Hội Thánh Đức Chúa Trời Mẹ, Hội Thánh Đức Chúa Trời làm chứng cho Chúa Giêsu đã được kiềm chế.
Nhiều người đã tự nguyện bỏ sinh hoạt đạo.
Và tại địa bàn tỉnh Yên Bái, mặc dù hoạt động của Hội Thánh Đức Chúa Trời không diễn ra phổ biến.
Nhưng một số đối tượng vẫn lén lút hoạt động và tìm mọi cách để rụ rỗ và lôi kéo người dân tham gia.
Do đó, người dân cần phải hết sức cảnh giác, kịp thời thông báo cho cơ quan chức năng khi phát hiện hoạt động của các đối tượng này.
Đây là hình ảnh được ghi lại tại nhà một hộ dân ở tổ 12 phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái.
Các đối tượng tự nhận mình là người của Hội Thánh của Đức Chúa Trời đến tuyên truyền vận động người dân tham gia hội thánh.
Không chỉ tận dụng khả năng diễn thuyết, các đối tượng này còn sử dụng những tranh ảnh, video clip và tài liệu.
Do chính mình tự biên soạn và sưu tầm để tăng khả năng dụ dỗ lôi kéo người dân tham gia vào các hoạt động của tổ chức.
Cái buổi đầu thì chưa có vấn đề gì đâu, những buổi sau nó mới tăng dần lên.
Bây giờ đưa ra những cái vấn đề xung quanh xã hội nhé, về thực trạng xã hội của mình nhé, là như thế như thế.
Và người ta đều gán đấy là quỷ sa tăng.
Lúc nào cũng dụ dẫn rất là ngọt ngào để đưa các bác vào làm những điều xấu.
Thế bây giờ các bác muốn tránh cái đó thì các bác phải tin theo Chúa.
họ dẫn dắt mình như thế

Thông tin từ lực lượng an ninh công an tỉnh Yên Bái, đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn.
Mặc dù không có các đối tượng cốt cán của tổ chức Hội Thánh của Đức Chúa Trời hoạt động và cư trú.
Tuy nhiên, vẫn có các đối tượng thành viên của tổ chức này lén lút hoạt động.
Hội Thánh của Đức Chúa Trời Mẹ là tổ chức tà đạo, hoạt động trái pháp luật.
Tiềm ẩn nhiều phức tạp, tiêu cực, trái với truyền thống phong tục của người Việt Nam.

tiềm mẩn nhiều phức tạp tiêu cực trái với truyền thống không tục của người việt nam
Năm 2023, lực lượng công an cả nước phát hiện xử lý 12 vụ 85 đối tượng hoạt động sinh hoạt theo hội thánh của Đức Chúa Trời Mẹ gây mất an ninh trật tự.
Hầu hết các đối tượng này đều bị các đối tượng cốt cán của tổ chức Hội Thánh của Đức Chúa Trời dụ dỗ mua chuộc.
để tiến hành tuyên truyền lôi kéo người dân tham gia tổ chức. Những cái nội dung em chia sẻ thì ví dụ như là con tàu Noe này, đấy, và về trái đất, vũ trụ, đấy thì tức là có đặt niềm tin là Chúa sáng tạo thôi. Đó, thì để cho bác ấy cũng có tin vào Chúa ạ. Vâng. Thế thì em cũng biết là em sai. Cái nguy hiểm nhất nó chính là phá vỡ cái thuần phong mỹ tục của dân tộc Việt Nam. Cái nguy hiểm thứ hai là nó làm cho sự đình trệ trong cái vấn đề phát triển kinh tế.
thực hiện công điện của thủ tướng chính phủ và điện của bộ trưởng bộ công an về mở đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm
đảm bảo an ninh trật tự dịp tết dương lịch
tết nguyên hội thánh của đức chúa trời mẹ gây mất an ninh trật tự

thực hiện công điện của đức chúa trời mẹ gây mất an ninh trật tự
Tuy nhiên, những gì mà chúng tôi nhìn thấy là không hạn sử dụng, không tem phụ tiếng Việt, không có nơi sản xuất.
Vì vậy nên là thời gian qua, lực lượng cảnh sát kinh tế cũng nắm tất cả các tình hình trên địa bàn để xử lý những trường hợp liên quan về an toàn thực phẩm, liên quan về gian lận thương mại.
Do nhu cầu mua sắm vào dịp cuối năm tăng cao nên các đối tượng đã đánh lừa người tiêu dùng bằng những mặt hàng kém chất lượng.
Để tránh bị cơ quan công an phát hiện, các đối tượng thường sử dụng hóa đơn có giá trị thấp để hợp thức hóa hàng lậu.
Hoặc lợi dụng kẻ hở trong thời gian cung cấp hóa đơn, tạo khó khăn trong việc đấu tranh chứng minh hành vi.
Hàng hóa đi trên đường là quy định có hóa đơn, tuy nhiên là cũng có quy định là cá nhân tổ chức mà chủ sở hữu hàng hóa thì được bổ sung hóa đơn chứng từ trong vòng 24 tiếng.
Do vậy là các đối tượng này là khi bị bắt, khi bị cơ quan chức năng kiểm tra thì mới cung cấp hóa đơn.
Thì do vậy là cái lượng hàng rất là lớn lưu thông trên thị trường mà cơ quan chức năng không kiểm tra hết thì rõ ràng là cái lượng hàng này là lưu thông mà không có đơn chứng từ.
Thì đó là cái quy định pháp luật, đó là các đối tượng lợi dụng cái kẽ hở đó để mà kinh doanh hàng hóa nhập lậu trên thị trường.
Dù có mánh khóe tinh vi, lực lượng chức năng cũng kiên quyết đấu tranh ngăn chặn hành vi vận chuyển, buôn bán hàng giả, hàng kém chất lượng, bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng.
Công an thành phố Đà Nẵng sẽ tiếp tục tập trung kiểm soát việc vận chuyển hàng hóa tại các cửa ngõ, bến xe, ga tàu nhằm chặn đứng nguồn hàng không rõ xuất xứ tuồn vào thị trường tiêu thụ.
Là dự án công trình giao thông, Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng Xây dựng chỉ đạo các đơn vị tích cực hướng dẫn, đôn đốc địa phương công bố chỉ số giá xây dựng, giá vật liệu xây dựng, đơn giá nhân công xây dựng, đảm bảo kịp thời, đầy đủ, phù hợp với giá thị trường.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải chỉ đạo các chủ đầu tư rà soát hồ sơ khảo sát vật liệu xây dựng của các dự án, trường hợp cần thiết phải kịp thời bổ sung, điều chỉnh để đảm bảo đủ nguồn vật liệu san lấp cho nhu cầu của dự án theo quy định.
Thủ tướng giao Bộ trưởng Giao thông Vận tải khẩn trương hoàn thành báo cáo Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà về kết quả thí điểm sử dụng cát biển làm vật liệu san lấp cho các dự án hạ tầng giao thông trước ngày 20 tháng 1, làm cơ sở để cấp phép khai thác, chủ động nguồn vật liệu, giảm phụ thuộc vào cát sông.
Ngoài ra cần khẩn trương xây dựng và ban hành quy chuẩn thiết kế đường bộ cao tốc.
Thủ tướng lưu ý các địa phương chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp với các chủ đầu tư, nhà thầu, thỏa thuận với các chủ sở hữu về giá chuyển nhượng, thuê đất, đảm bảo phù hợp với mặt bằng giá bồi thường của nhà nước quy định, không để xảy ra tình trạng đầu cơ, nâng giá, ép giá, có chế tài để xử lý các trường hợp cố tình nâng giá, ép giá, đầu cơ đất khu vực mỏ.
Tại dự thảo luật thuế giá trị gia tăng VAT đang lấy ý kiến, Bộ Tài chính đề xuất áp thuế suất 5% với mặt hàng phân.
Khảo sát thực tế tại nhiều cửa hàng, chợ dân sinh hay các siêu thị trên địa bàn Hà Nội, các giỏ quà Tết được trưng bày khá phong phú.
Tuy nhiên, bên cạnh những giỏ quà chất lượng, cũng có nhiều tiểu thương lợi dụng sự thiếu hiểu biết của người tiêu dùng đã cố tình đưa vào giỏ quà Tết mặt hàng kém chất lượng, không thương hiệu và nguồn gốc hoặc hết hạn sử dụng.
Thậm chí đã tư vấn cho khách hàng mua những sản phẩm giá rẻ, nhái thương hiệu sản phẩm bằng những lời quảng cáo là hàng nhập khẩu.
tuy nhiên bên cạnh những giỏ quà tết được trưng bày khá phong phú